Cũng với hành vi giết người mà hai bị can Kim Hoàng Anh 25 tuổi và Lâm Văn Dễ 23 tuổi cùng trú tại huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh đưa ra xét xử sơ thẩm lưu động vào ngày hôm nay.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước, vào ngày 14 tháng 2, Kim Dân đã hẹn Kim Hồng Thái đến xã Hàm Giang đánh nhau.
Thái đã rủ Lâm Văn Dễ, Kim Hoàng Anh, Kim Sơn Thái và mang theo hung khí đến điểm hẹn.
Khi thấy dân, nhóm của Thái xông tới đánh. Cùng lúc này Kim Dân, Lâm Hoàng Vũ, 31 tuổi, ở ấp Cà Xăng, xã Hàm Tân cùng với nhiều người khác đã đánh trả.
Trong lúc ẩu đả, Dễ đã đánh anh Vũ ngã để Kim Hoàng Anh dùng lưỡi liềm đâm thẳng vào ngực của Lâm Hoàng Vũ tử vong.
Với hành vi giết người, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 20 năm tù giam đối với Kim Hoàng Anh và 15 năm tù giam đối với Lâm Văn Dễ.